Sau 2 năm dồn toàn lực chiến đấu với đại dịch COVID-19, hiện thành phố Hồ Chí Minh lại đang phải ứng phó với dịch bệnh kép là dịch COVID-19 và dịch sốt xuất huyết.
Trước tình trạng trẻ nhập viện gia tăng mạnh và đã ghi nhận trường hợp tử vong do nhập viện trễ.
Có thể thấy dịch sốt xuất huyết đang diễn biến ngày càng phức tạp, nguy cơ dịch bùng phát cao.
Sốt xuất huyết lây từ người bệnh sang người lành qua trung gian muỗi vằn.
Năm nay, mùa mưa lại đến khá sớm với thành phố Hồ Chí Minh và các tỉnh lân cận, do đó dịch sốt xuất huyết có nguy cơ lan rộng.
Thực tế thành phố đã có nhiều ca bệnh nặng, thậm chí ghi nhận một số trường hợp tử vong.
Theo số liệu thống kê của Trung tâm Kiểm soát Bệnh tật Tp Hcm, tính đến giữa tháng.
4, thành phố Hồ Chí Minh ghi nhận gần 4.500 ca mắc sốt xuất huyết dengue.
Trong đó có 109 ca nặng đang điều trị tại các bệnh viện.
Năm 2019, sốt xuất huyết bùng phát thành dịch với hơn 20.000 ca mắc.
Thì số ca bệnh nặng cũng chỉ 38 ca.
Còn năm 2022, số ca mắc đang gia tăng và cao hơn so với cùng kỳ năm 2021.
Đáng chú ý là trẻ nhập viện vì sốt xuất huyết tăng cao.
Đặc biệt các trường hợp nặng bị tổn thương đa cơ quan như gan thận và phải thở máy lọc máu.
Hiện nay nhóm tuổi bị mắc nặng hay gặp là từ 8 đến 13 tuổi.
Bác sĩ chuyên khoa.
Nguyễn Trần Nam, Phó Giám đốc Bệnh viện Nhi đồng Tp Hcm cho biết.
Các trường hợp mắc sốt xuất huyết nặng đa số do nhập viện trễ.
Nguyên nhân có thể do dịch COVID-19.
Cho nên người dân quên đi bệnh sốt xuất huyết là bệnh lý nguy hiểm thường gặp.
Bên cạnh đó, triệu chứng ban đầu của bệnh sốt xuất huyết khá tương đồng.
Với một số bệnh nhiễm siêu vi khác như cúm.
Đặc biệt giai đoạn khởi phát của bệnh có khi giống với Covid-19 nên dễ bị bỏ sót.
Ngoài ra, tâm lý còn sợ Covid-19 nên các phụ huynh ngại đưa trẻ đến khám tại bệnh viện.
Dù đã có triệu chứng.
Đặc điểm nhận biết bệnh sốt xuất huyết là sốt cao liên tục 2 đến 7 ngày.
Kèm các dấu hiệu xuất huyết như chấm xuất huyết, chảy máu răng, máu mũi.
Vết bầm, xuất huyết âm đạo, trẻ gái ở tuổi dậy thì.
Bệnh thường trở nặng vào ngày thứ tư đến ngày thứ sáu.
Với biểu hiện trụy tim mạch, tay chân lạnh, mạch nhẹ, khó bắt.
Và thường ít kèm các triệu chứng hô hấp, ho, sổ mũi và tiêu chảy.
Bác sĩ chuyên khoa 2 Nguyễn Trần Nam cũng khuyến cáo phụ huynh.
Cần lưu ý khi trẻ sốt cao liên tục từ 3 ngày trở lên.
Phải đến khám tại các cơ sở y tế để được chẩn đoán và được điều trị kịp thời.
Không nên chủ quan tự mua thuốc điều trị bệnh cho trẻ, tránh những biến chứng có thể đe dọa tính mạng.
Dịch sốt xuất huyết đang là một mối nguy hiểm đáng lo ngại với người dân thành phố Hồ Chí Minh.
Đặc biệt là đối tượng trẻ nhỏ.
Tuy nhiên, các chuyên gia cũng nhận định bệnh sốt xuất huyết nếu được chẩn đoán sớm.
Và điều trị kịp thời thì hầu hết sẽ diễn tiến thuận lợi, ít có trường hợp tử vong.
Vì vậy mọi người có thể tự phòng bệnh sốt xuất huyết bằng các phương pháp đơn giản hiệu quả.
Như vệ sinh môi trường sống và làm việc thường xuyên, làm sạch và không để ngưng động nước.
Tạo điều kiện thuận lợi cho mũi đẻ trứng.
Đồng thời, mặc quần áo dài, mắc màn khi ngủ để tránh bị muỗi đốt, hạn chế nguy cơ lây nhiễm.